Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội làm đầu mối.
Phối hợp với các đơn vị ban ngành liên quan và Ủy ban nhân dân 24 quận huyện.
Tổ chức các hoạt động nâng cao nhận thức, kỹ năng về bảo vệ trẻ em.
Phòng chống bạo lực và xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn thành phố.
Thành phố cũng yêu cầu 24 quận huyện đẩy mạnh công tác bảo vệ trẻ em tại địa phương.
Tăng cường các biện pháp phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Ưu tiên bố trí nguồn lực bảo đảm kịp thời hỗ trợ, can thiệp đối với các trường hợp trẻ em bị bạo lực.
Xâm hại tình dục, xử lý nghiêm các cơ quan tổ chức cá nhân cố ý che giấu, không thông tin.
Tố cáo các hành vi bạo lực, xâm hại, xâm hại tình dục trẻ em.
Hoặc thiếu trách nhiệm trong xử lý các vụ việc, tăng cường truyền thông về đường dây nóng tư vấn và hỗ trợ trẻ em.